Hiện nay nhiều nông dân ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang lo lắng bất an.
Vì hàng chục tấn dưa lưới Tú Thanh bị tồn đọng, không bán được cho đơn vị thu mua.
Nguyên nhân của tình trạng này là do chất lượng dưa kém, không đạt tiêu chuẩn.
Nên đơn vị thu mua đã từ chối mua sản phẩm của bà con nông dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Đây là năm đầu tiên ông Võ Kế Thanh ở thôn Nhân Hòa 2, xã Bình Tân, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trồng thử nghiệm giống dưa lưới Tú Thanh trên diện tích 8 xào ruộng.
Theo tính toán của ông, nếu thuận lợi thì vụ này ông sẽ thu hoạch từ 15 đến 16 tấn dưa.
Sau khi trừ các khoản chi phí đầu tư, ông sẽ thu lãi khoảng trên 50 triệu đồng mỗi vụ.
Thế nhưng thực tế, gần 8 sào trồng dưa thì có gần 50% số dưa bị nứt, không đảm bảo chất lượng.
Và đơn vị thu mua đã từ chối mua số dưa này.
Đúng là tiếc, tiếc chứ mà mình đó là do kỹ thuật, nói chung là do mình làm.
Cái lỗi đây là phải thừa nhận là do mình làm.
Tức là mình muốn bên cái và bên phần nông nghiệp, bên khuyến nông họ hỗ trợ.
Vì cái kỹ thuật, vì hướng dẫn thêm cho nông dân những kinh nghiệm đạt kết quả hơn.
Dù đã có kinh nghiệm sau 2 năm trồng dưa lưới Tú Thanh, nhưng vụ này gia đình ông Quảng Thái.
Cũng bị thất thu do dưa bị sâu hại.
Ông Thái cho biết gần 12 tấn dưa đã thu hoạch thì có đến 30% số quả bị đơn vị thu mua loại.
Vì sâu đục lỗ.
Theo ông, dưa kém chất lượng là do thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng kéo dài với nền nhiệt cao.
Bên cạnh đó, kỹ thuật chăm sóc, phun thuốc trừ sâu chưa đúng quy trình nên dẫn tới chất lượng dưa.
Không đảm bảo theo tiêu chuẩn đã cam kết với đơn vị thu mua. Nãy nhiệt quá rồi thu mua mấy sợ nó còn một nửa mất rồi. Dưa hấu này bây giờ nó còn lại có hư mà nó.
Toàn huyện Bình Sơn hiện đang trồng gần 3 hectare dưa lưới tứ thanh.
Đây là giống dưa ngoại được một đơn vị tư nhân hợp đồng và cung cấp giống cho bà con.
Nông dân. Tất cả sản phẩm dưa khi thu hoạch được, đơn vị này bao tiêu với một quy trình trồng trọt khắt khe.
Đòi hỏi chất lượng cao.
Tuy nhiên, sau khi thu hoạch, ngoài số dưa đảm bảo chất lượng được thu mua.
Hàng chục tấn dưa kém chất lượng đã bị đơn vị thu mua loại bỏ, trả lại cho bà con nông dân.
Để giải quyết lượng dưa tồn đọng này, nhiều người dân đã bán ra thị trường với hy vọng kiếm thêm chi phí bù lỗ.
Nông dân thì có cái yêu cầu, nhưng mà chúng tôi thực tế mà nói cây dưa lê nó mới lạ quá.
Cho nên cũng thăm hỏi là bên khuyến nông của huyện, của tỉnh.
Cho nên là về cái chương trình kỹ thuật là người ta hứa đến để chuyển giao thôi, nhưng mà cái này chưa.
Nhiều hộ dân ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn chưa biết xử lý như thế nào.
Với hàng chục tấn dưa lưới Tú Thanh đang tồn đọng.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm cho bà con nông dân khi trồng trọt tự phát.
Tự cam kết với các đơn vị thu mua mà không theo sự hướng dẫn của các ngành chức năng tại địa phương.